Nằm trong khuôn khổ mở rộng của Hội nghị xúc tiến đầu tư Quảng Nam năm 2017, sáng nay Thủ tướng.
Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ khởi công khu phức hợp du lịch nghỉ dưỡng Vinpearl.
Nam Hội An do tập đoàn Vingroup làm chủ đầu tư. Dự án có quy mô lên đến 200 ha với số vốn.
Đầu tư gần 5.000 tỷ đồng. Giai đoạn 1 là xây dựng khu khách sạn, biệt thự, trung tâm hội nghị.
Nhà hàng và khu nông nghiệp công nghệ cao kết hợp tham quan, dự kiến hoàn thành vào ngày 30 tháng 4.
Năm 2018. Giai đoạn 2 sẽ tập trung hoàn thiện toàn bộ hạ tầng kỹ thuật và kết nối thêm các.
Hạng mục công trình khu vui chơi giải trí, sân gôn sẽ hoàn thành tất cả các hạng mục vào năm 2019.